Thưa quý vị, từ đêm ngày 19 tháng 7 đến rạng sáng ngày 21 tháng 7, trên địa bàn Hà Giang có mưa to kéo dài.
Gây thiệt hại đến các hộ dân và các công trình phúc lợi tại địa phương.
Mưa to lũ ống đã làm hư hỏng nhiều công trình trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là nhà máy thủy điện Thái An, huyện Quản Bạ bị tê liệt hoàn toàn, phải ngừng hoạt động.
Rạng sáng ngày 21 tháng 7, trên địa bàn đã xảy ra mưa to và rất to, kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Gây nên tình trạng ngập úng, sạt lở đất ở nhiều địa phương.
Tại thành phố Hà Giang, mưa lớn kéo dài, nước không kịp thoát đã gây ngập úng nhiều tuyến phố và nhà dân.
Có nơi ngập sâu đến hơn 1 mét.
Mưa lớn khiến cho hai người tại huyện Hoàng Su Phì tử vong do bị vùi lấp bởi đất đá sạt lở vào nhà.
Ngoài ra một người bị thương, một ngôi nhà bị đá vùi lấp.
Hiện tại các lực lượng như cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cảnh sát cơ động công an tỉnh phối hợp với các đơn vị sở tại triển khai các phương tiện.
Thiết bị di chuyển nhân dân qua những vùng ngập lụt tại địa bàn thành phố.
Tổ chức giúp dân sơ tán tài sản bị ngập lụt, đảm bảo thông suốt các tuyến đường bị ngập.
Tại Lào Cai, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang, mưa lớn dữ dội trút xuống thành phố Lào Cai.
Khiến nước tiêu thoát không kịp, dồn ứ lại gây ngập sâu nhiều tuyến đường, ngập nặng nhất là khu vực phường Bắc Cường.
Tại đây hàng chục nhà dân bị nước dâng cao tràn vào nền nhà, làm ngập từ 10 cho đến 30 cm, phải di chuyển đồ đạc lên cao.
Nhiều diện tích rau xanh bị dòng nước mang đất cát vùi lấp, ngập úng hư hỏng nặng.
Tới sáng nay 21 tháng 7, mưa giảm, phần nước ngập trên các tuyến phố cũng đã rút hết.
Trước tình hình khả năng diễn biến phức tạp và khó lường, người dân nhất là các huyện miền núi cần đề phòng mưa lớn gây lũ cao, lũ quét.
Trượt lở đất đá, cảnh giác với lốc xoáy, sét đánh trong cơn dông, các vùng trũng thấp, nơi ngã ba sông, suối, phòng ngừa ngập lụt sâu.
Hiện nay khu vực miền núi phía Bắc đang tiếp tục có mưa to đến rất to, đặc biệt là tại Hà Giang.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ, đặc biệt là tại các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện số 04 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Tài nguyên Môi trường và Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Bộ Công Thương, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Thông tin và Truyền thông, Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan thông tấn báo chí.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất, giảm thiệt hại về người và tài sản.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Các bộ ngành khẩn trương triển khai thực hiện các nội dung.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh cần theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Triển khai ngay các lực lượng cứu hộ, di rời dân vùng bị ngập sâu.
Chỉ đạo chính quyền cơ sở và lực lượng xung kích phòng chống thiên tai kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông, suối, hạ lưu hồ đập.
Khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời.
Sơ tán người dân đến nơi an toàn khi có tình huống nguy hiểm.
Khơi thông dòng chảy, nhất là trên các suối, khe cạn, các ao hồ có nguy cơ gây mất an toàn.
Triển khai phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn theo cấp báo động.
Tổ chức tuần tra canh gác, kiểm tra rà soát việc chuẩn bị lực lượng, vật tư phương tiện theo quy định.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Tuyên truyền, ngăn chặn không để người dân vớt củi trên sông suối khi mưa lũ.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an cần chỉ đạo các quân khu, các lực lượng đóng chân trên địa bàn rà soát phương án, sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả mưa lũ theo đề nghị của địa phương khi có yêu cầu.